Lợi dụng lúc người dân đã ngủ say, đối tượng dùng kìm cắt cửa sau đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản có giá trị.
Đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, Đoàn Thanh Bình đã bị công an tp Tây Ninh bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an tp Tây Ninh tiếp nhận tin báo của ông Trần Văn Hiểu ở xã Thạnh Tân, thành phố Tây Ninh bị trộm đột nhập.
Lấy mất nhiều tài sản có giá trị gồm điện thoại di động, nhẫn vàng và tiền mặt.
Ngay khi nhận được tin báo, công an tp Tây Ninh đã ra soát xác minh bắt giữ đối tượng Đoàn Thanh Bình là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên.
Hiện công an tp Tây Ninh đang tạm giữ đối tượng Đoàn Thanh Bình để xử lý theo quy định.